Đây là cửa hàng thu gom phế liệu ở phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Không khó để bắt gặp cảnh buôn bán thu mua rác thải bao gồm chất thải y tế như bìa cắt tông, vỏ chai truyền và thậm chí có cả xi lanh.
Theo tìm hiểu, đây chỉ là cơ sở thu gom phế liệu thông thường, không có chức năng nhiệm vụ xử lý chất thải y tế.
Trong khi đó, đã có quy định về việc thu gom chất thải y tế phục vụ mục đích tái chế khi phải được chuyển giao cho đơn vị phù hợp, có đăng ký kinh doanh và đảm bảo những yêu cầu về môi trường.
Tuy nhiên, sau khi phân loại sơ qua, rác thải nhựa bao gồm cả chất thải y tế được chuyển đến những nơi chuyên hoạt động tái chế nhựa ở ngoại thành Hà Nội.
Thôn Xà Kiều, xã Quảng Phú Cầu, huyện Ứng Hòa, Hà Nội. Nơi đây được biết đến với nghề thu gom phân loại phế liệu.
Cũng giống như chất nhựa khác, vỏ chai truyền, vỏ ống thuốc và thậm chí ống kim tiêm chứa dịch đều có thể dễ dàng bắt gặp với số lượng lớn.
Nhân công tại đây có nhiệm vụ phân loại rác theo màu.
Chất thải nhựa màu trắng trong đó có vỏ chai truyền được thu chung một bao tải để mục đích tái chế. Cái rác nhựa bơm kim tiêm này nhiều không bà? Có ít thôi ạ. Cái này mình cũng mua à? Nó họ lẫn vào đây thì bất cùng là họ vẫn phải làm thôi. Cái này họ chỉ băm nhỏ ra thôi. Băm nhỏ để làm gì bà? Đấy, xong lại bán chả biết. Họ đi mua tất cả các đồ rác thải này nhá, thì có cả kim tiêm nó về.
Tuy nhiên, cách đó không xa, những bao tải bơm kim tiêm được chất thành đống xếp ngay trên lối đi.
Chẳng may những đứa trẻ qua lại có dẫm phải thì sự vô tình cũng trở nên cố ý, gây ra những bệnh lý đáng tiếc.
và theo người đàn ông này bơm kim tiêm được thu gom riêng để bán cho các bạn